Nhóm công tác vào Hà Tĩnh và Nghệ An để thu thập, kiểm tra, giám định thông tin về những cá nhân mất liên lạc với gia đình khi di chuyển từ Pháp qua Anh để phục vụ công tác điều tra. Nhóm công tác sẽ làm việc với các gia đình tại huyện Can Lộc, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh và huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An có người thân bị mất liên lạc.
Hiện tại Bộ Công an cũng chỉ đạo các đơn vị địa phương liên quan tập trung điều tra làm rõ việc có hay không các cá nhân tổ chức đưa công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa đưa ra xét xử sơ thẩm 5 đối tượng trong đường dây tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Đây là lần đầu tiên Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử về hành vi này.
Tòa đã tuyên phạt 5 bị cáo trong vụ án này gồm Kai Wolin quốc tịch Trung Quốc 36 tháng tù và nộp phạt 30 triệu đồng.
Cai Guo Phang, quốc tịch Trung Quốc, 30 tháng tù, nộp phạt 30 triệu đồng.
Triệu Thị Hằng, chú tại tỉnh Thanh Hóa và Hoàng Thị Thu Trang, chú tại tỉnh Hưng Yên cùng bị phạt 20 tháng tù và nộp phạt 20 triệu đồng.
Nguyễn Thị Ngọc chú tại tỉnh Bắc Ninh bị phạt 15 tháng tù và nộp phạt 10 triệu đồng cùng về tội tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Theo cáo trạng, Kai Wolin làm việc tại bệnh viện tư nhân hiếm muộn và thụ tinh ống nghiệm tại Trung Quốc do Wei Yong làm chủ.
Đầu tháng 9 năm ngoái, Wu Yong giao nhiệm vụ cho Kai Wolin và Kai Wofang sang Việt Nam tìm người mang thai hộ.
Để thực hiện được mục đích trên, các đối tượng đã nhờ Hoàng Thị Thu Trang, Triệu Thị Hằng và Nguyễn Thị Ngọc tìm phụ nữ mang thai hộ sang Campuchia để cấy phôi.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Đoàn Lợi, 55 tuổi, trú tại quận Sơn Trà, 4 năm 6 tháng tù về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 12 tháng 1, nhóm của Lợi gồm 5 người nhậu trước vỉa hè gần nhà.
Trong lúc hát karaoke, Lợi làm đổ ly bia của hàng xóm là Trần Hạnh Phúc.
Chỉ có vậy nhưng Phúc gây sự và đánh vào đầu Lợi.
Bực tức, Lợi lấy dao đâm vào bụng Phúc.
Hậu quả, Phúc bị thủng đại tràng, thương tích 5.
Trước hội đồng xét xử, Phúc nhận lỗi đã đánh Lợi trước và xin giảm nhẹ hình phạt cho Lợi.
Tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh, lực lượng hải quan cửa khẩu đã phát hiện trong vali của một người phụ nữ có chứa 5 kg ma túy.
Khai nhận với cơ quan chức năng, đối tượng 2DF trú tại thành phố Phnom Penh, Vương quốc Campuchia cho biết.
Chiếc vali trên là của chồng mang quốc tịch Nigeria, nhờ mang về Việt Nam để giao cho một người tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chồng của Hai Diep cũng cho vợ biết là bên trong vali có giấu 5 kg ma túy đá.
Khi đem về tp hcm sẽ có người liên hệ để nhận và được trả tiền công 150 usd.
Triều cường gây ngập úng tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn có thể tái diễn vào ngày hôm nay.
Và dự báo là mức chiều ngày hôm nay còn cao hơn so với ngày hôm qua.
Tại trạm Nhà Bè vào chiều nay, triều cường sẽ tiếp tục vượt.
Mức báo động 3 khoảng 20 cm, cảnh báo mức độ ngập sẽ rộng và sâu hơn.
Những tuyến đường dễ bị ngập nhất là Lê Văn Lương, Huỳnh Tấn Phát, Trần Xuân Soạn, Hồ Ngọc Lãm.
Ngoài thành phố Hồ Chí Minh, khu vực hạ lưu sông Cửu Long như Cần Thơ, Vĩnh Long.
Cũng có khả năng bị ngập úng trong đợt chiều này.
Đặc biệt lưu ý trong ngày hôm nay và 2 ngày tới.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay.